thủ tướng anthony albanese sẽ cùng thủ tướng chính phủ phạm minh chính thăm và giao lưu với đội bóng đá nữ australia và việt nam
Cũng trong chuyến thăm này, Thủ tướng Australia Anthony Albanese có các cuộc hội kiến với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ. Thủ tướng Anthony Albanese sẽ cùng Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính thăm và giao lưu với đội bóng đá nữ Australia và Việt Nam. Cũng trong sáng nay, vòng chung kết Hội thi quân sự võ thuật Công an Nhân dân lần thứ hai năm 2023 đã chính thức khai mạc tại tỉnh Quảng Nam.
Vòng chung kết năm nay có sự tham gia tranh tài của 1.700 cán bộ chiến sĩ.
Đến từ 33 đội tuyển xuất sắc nhất của lực lượng công an nhân dân toàn quốc.
Hội thi là dịp để cán bộ chiến sĩ nâng cao năng lực chiến đấu, đáp ứng tốt yêu cầu nhiệm vụ công tác, bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Diễn ra từ ngày 2 đến ngày 8 tháng 6, 33 đội tuyển tham dự sẽ tranh tài ở ba nội dung: bắn súng quân dụng, thi võ thuật công an nhân dân.
Gồm các phần thi kỹ thuật, chiến thuật, đồng thời phân thế Mai Hoa Quyền 52 động tác.
Và tình huống ứng dụng võ thuật công an nhân dân.
Tại lễ khai mạc, ban tổ chức yêu cầu các đội tuyển dự thi và thành viên tham gia cần chấp hành nghiêm điều lệnh, quy chế thi.
Ban giám khảo cần làm việc với tinh thần khách quan, công tâm, công bằng để lựa chọn ra các đội tuyển có thành tích xuất sắc nhất.
Tại lễ khai mạc, 300 cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tham gia đồng diễn võ thuật, biểu diễn khí công, biểu diễn võ thuật.
Vận động vượt vật cản, kết hợp bắn súng tấn công đối tượng và trình diễn phương án đánh bắt khủng bố giải cứu con tin trên phương tiện ô tô.
Những màn trình diễn đặc sắc đã thu hút được sự quan tâm của đông đảo người dân.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng điểm lại một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an trong tuần vừa qua.
Tuần qua, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã trình bày tờ trình của Chính phủ.
Về dự án luật căn cước, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết dự thảo luật quy định chuyển tiếp theo hướng căn cước công dân đã được cấp trước ngày luật này có hiệu lực thi hành.
Vẫn có giá trị sử dụng đến hết thời hạn được ghi trong thẻ.
Khi người dân có yêu cầu thì được đổi sang thẻ căn cước.
Chứng minh nhân dân còn thời hạn sử dụng đã được cấp trước ngày luật này có hiệu lực thi hành thì được sử dụng đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2024.
Các loại giấy tờ có giá trị pháp lý đã phát hành có sử dụng thông tin từ chứng minh nhân dân, thẻ căn cước công dân vẫn nguyên hiệu lực pháp luật.
Thẻ căn cước công dân quy định tại các văn bản quy phạm pháp luật trước ngày luật này có hiệu lực thi hành có giá trị như thẻ căn cước được quy định tại luật này.
Công an các đơn vị địa phương đã hoàn thành và vượt chỉ tiêu trên nhiều mặt công tác.
Đây là khẳng định của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an tại hội nghị giao ban công tác công an tháng 5.
Bộ trưởng đề nghị công an các đơn vị địa phương tập trung đánh giá tình hình công tác 6 tháng đầu năm và nhìn lại nửa đầu nhiệm kỳ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13, Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7.
Công an các đơn vị địa phương cần làm tốt công tác bảo vệ an ninh quốc gia, chủ động theo dõi sát tình hình thế giới, khu vực để kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước các chủ trương chính sách phù hợp, đảm bảo tốt an ninh nội địa, an ninh kinh tế, an ninh mạng, an ninh chính trị nội bộ, xuất nhập cảnh, đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo.

các đơn vị địa phương cần làm tốt công tác bảo vệ an ninh nội địa phương
Bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn các hội nghị, đây là khẳng định của Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Tiểu ban An ninh trật tự tại phiên họp Tiểu ban An ninh trật tự Đại hội Thể thao học sinh Đông Nam Á lần thứ 13 và các hội nghị, sự kiện từ nay đến cuối năm.
đối an ninh an toàn các hội nghị đây là khẳng định của thượng tướng lương tam quang ủy viên trung an đảng trưởng tiểu ban an ninh trật tự tại phiên họp tiểu ban an ninh trật tự tại phiên họp tiểu ban an ninh trật tự
Đẹp của lực lượng công an. Các nhiệm vụ còn chậm, muộn và nhiệm vụ trong tháng 6 cần gấp rút hoàn thành. Yêu cầu này được Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó Thường trực Tổ công tác Đề án 06 của Chính phủ nhấn mạnh tại phiên họp đánh giá kết quả tháng 5 và triển khai nhiệm vụ trong thời gian tới của Tổ công tác triển khai Đề án 06 của Chính phủ diễn ra vào ngày 31 tháng 5 tại Hà Nội.

Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị đơn vị tiếp tục đẩy nhanh tiến độ xây dựng, sửa đổi các văn bản quy phạm pháp luật, bổ sung hoàn thiện hành lang pháp lý cho công tác y tế công an nhân dân và thực hiện tốt hơn nữa chức năng tham mưu quản lý nhà nước trên lĩnh vực công tác y tế công an.
thiếu tướng lê văn tuyến thứ trưởng bộ công an đề nghị đơn vị tiếp tục đẩy nhanh tiến độ xây dựng sửa đổi các văn bản quy phạm pháp luật bổ sung hoàn thiện hành lang pháp lý nhà nước trên lĩnh vực công tác y tế công an

thứ trưởng lê văn tuyến thứ trưởng bộ công an đề nghị đơn vị tiếp tục đẩy nhanh tiến độ xây dựng sửa đổi các văn pháp luật